Tại thành phố Tân An, tỉnh Long An, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị tập huấn tuyên truyền.
Đề án tăng cường hoạt động truyền thông về du lịch trên hệ thống thông tin cơ sở.
Cho hơn 230 cán bộ phòng văn hóa thông tin, đài truyền thanh cấp huyện và xã.
Tại hội nghị, tất cả các đại biểu được nghe cán bộ Tổng cục Du lịch và Khoa Phát thanh Truyền hình.
Hướng dẫn phương pháp viết và biên tập tin bài cho công tác thông tin truyền thông cơ sở.
Một cách đơn giản, dễ hiểu, ngắn gọn, rõ ràng để truyền tải thông tin đến công chúng trong và ngoài nước.
Sự hấp lực của ngành du lịch Việt Nam, đây là tiền đề để đưa ngành du lịch Việt Nam.
Thành một trong những ngành kinh tế mũi nhọn, góp phần chấn hưng kinh tế tại các địa phương.
Và góp phần quan trọng vào quá trình phát triển kinh tế của đất nước.